Tình trạng giáo viên bị cắt giảm hàng loạt do vượt quá chỉ tiêu biên chế khiến cho đầu ra của các sinh viên sư phạm ngày càng trở nên khó khăn.
Đầu ra khó chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến đầu vào.
Không những thế, ngành sư phạm năm nay còn được Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định mức điểm sàn nhằm mục đích bảo đảm chất lượng đào tạo.
Đây chính là lý do khiến cho một số trường lâm vào cảnh vô cùng khó khăn.
Nếu như trước đây, trường Đại học Sư phạm Thái Nguyên gần như chỉ tập trung vào mục tiêu lớn nhất là đào tạo chính quy.
Thì năm nay, ngoài nhiệm vụ đó, nhà trường sẽ mở thêm các chương trình đào tạo nâng cao nghiệp vụ cho giáo viên theo hướng đổi mới của chương trình giáo dục phổ thông.
Đây được xem là hướng đi mới bên cạnh việc nâng cao chất lượng đầu ra, đào tạo theo đơn đặt hàng để từng bước khắc phục khó khăn trước mắt.
Năm nay nhà trường có cái đổi mới về cái vấn đề là đào tạo sinh viên.
Đó là yêu cầu tất cả sinh viên năm thứ nhất là vào ở tập trung trong ký túc xá.
Và kỳ đầu tiên thì nhà trường cũng miễn giảm cái tiền lệ phí ký túc xá cho sinh viên.
Với mục đích là quản lý tập trung và nâng cao cái chất lượng đào tạo, hướng dẫn sinh viên các cái hoạt động tự học nó thuận lợi hơn.
Khác với Đại học Sư phạm Thái Nguyên.
Đại học Hồng Đức Thanh Hóa năm nay chủ trương mở thêm 4 ngành đào tạo chất lượng cao gồm toán, lý, văn, sử, gồm 80 chỉ tiêu.
Theo đó, thí sinh phải đạt từ 24 điểm trở lên mới đỗ, nhưng trường có cam kết việc làm.
Tuy nhiên, dường như thí sinh vẫn không mấy mặn mà, có những lớp chỉ có một sinh viên trúng tuyển.
Cái chương trình này chỉ có khoảng 20 học.
Tín chỉ thôi là sẽ học riêng một mình em ấy.
Thế còn lại em ấy sẽ được tham gia với các hoạt động khác.
Tức là để hình thành các kỹ năng chuyên môn, các năng lực chuyên môn, năng lực nghiệp vụ.
Thì em ấy có rất nhiều cơ hội.
Và đấy là một cái nhà trường phải tổ chức những cái hoạt động riêng biệt dành riêng cho em ấy.
Nhưng kết hợp trên cái nền chung của nhà trường.
Nếu một lớp chỉ duy nhất có một sinh viên học.
Điều này đồng nghĩa với sự lãng phí về cơ sở vật chất, đội ngũ giáo viên và kinh phí đào tạo.
Cũng vì lý do này mà Cao đẳng Sư phạm Gia Lai quyết định nâng mức điểm chuẩn ngành sư phạm văn lên 23 điểm.
Để đánh trượt một thí sinh duy nhất đạt 22,5 điểm.
Có thể thấy rằng việc không tuyển sinh được sinh viên sư phạm.
Như kỳ vọng đã khiến cho nhiều trường đại học lao đao.
Tuy nhiên, đây là việc khó tránh khỏi trong quá trình đổi mới mà chúng ta buộc phải chấp nhận.
Thì đây là một cái điểm lúc đầu thì tôi nghĩ rằng là Bộ trưởng cũng nghĩ là khó.
Nhưng mà khi họp các trường sư phạm thì các trường là đồng thuận rất cao.
Đây là vì sao? Bởi vì có lúc phải hy sinh những quyền lợi của một số trường.
Và sau đó để vì cái tương lai giáo dục đất nước.
Chất lượng đào tạo sư phạm quyết định sự thành bại của đổi mới.
Trong đó phụ thuộc vào chất lượng đầu vào, chương trình đào tạo và cách thức đào tạo.
Cơ sở vật chất, đội ngũ giáo viên.
Muốn tạo ra được lớp thầy giỏi trong tương lai gần.
Nhiều trường đại học đã chấp nhận một giai đoạn khó khăn.
Trong đó có Đại học Sư phạm Thái Nguyên, Đại học Hồng Đức Thanh Hóa.
Theo lãnh đạo của các trường này, trong năm tiếp theo.
Mặc dù khó tuyển sinh, trường cũng vẫn quyết tâm siết chặt đầu vào.
Nhằm tạo ra một thế hệ giáo viên giỏi.
Từ năm 2022, dù phải đào tạo với chỉ một sinh viên một lớp.